Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Đà Nẵng, thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong năm 2019, các quận, huyện, xã phường trên địa bàn đã tổ chức hơn 30 phiên chợ hàng Việt.
Qua đó thu hút đông đảo người dân và du khách trên địa bàn ưu tiên dùng hàng Việt.
Hàng hóa được trưng bày giới thiệu tại các phiên chợ này chủ yếu là các sản phẩm sản xuất tại địa phương.
Như nước mắm, nấm, sản phẩm mây tre, rau sạch, các nhóm hàng thực phẩm khác cũng như các mặt hàng may mặc.
Đồ gia dụng, thủ công mỹ nghệ và đặc biệt là các sản phẩm tái chế thân thiện với môi trường.
Những phiên chợ này đã thu hút đông đảo người dân đến tham quan mua sắm, qua đó góp phần tuyên truyền vận động.
Người dân phát huy tinh thần tự giác mua sắm, sử dụng hàng Việt chất lượng, phát giác và tố giác.
Các hành vi sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.